Hiện tại Thượng Hải vẫn đang áp dụng lệnh phong tỏa toàn thành phố cho đến khi có thông báo mới.
Trong chính sách chống dịch gần đây nhất, Thượng Hải tiến hành phát cho dân hàng triệu hộp thuốc đông y.
Cùng các thuốc thảo dược và viên nang cảm cúm để giúp người dân vượt qua đại dịch COVID-19.
Trong cuộc họp báo ngày 5 tháng 4, ông Fang Min, người đứng đầu bệnh viện Suwang ở Thượng Hải cho biết.
Phương pháp điều trị bằng đông y có tác dụng tốt đối với người dân thông thường, kể cả người có nguy cơ cao.
Một số người dân Thượng Hải chia sẻ thông tin với hãng tin Reuters rằng họ đã được phát miễn phí các hộp thuốc cảm cúm không kê đơn.
Lianhua Qingwang, hay còn gọi là Liên Hoa Thanh Ôn từ chính quyền địa phương trong những tuần gần đây.
Theo báo Shanghai Daily, các quan chức quận Hồng Khẩu ở Thượng Hải đã phát 722.000 hộp liên hoa thanh ôn cho người dân.
Cơ quan chức năng đã khuyến cáo dùng một số loại thuốc như liên hoa thanh ôn cho bệnh nhân COVID-19.
Tuy nhiên, việc sử dụng các loại thuốc tương tự ở nước ngoài sẽ bị hạn chế do thiếu dữ liệu nghiên cứu lâm sàng.
Vào tháng 11 năm 2021, Singapore, nơi có đông người gốc Hoa cho biết chưa có bằng chứng khoa học nào từ các thử nghiệm lâm sàng.
Cho thấy các loại thuốc từ thảo dược như liên hoa thanh ôn có thể ngăn ngừa hay điều trị COVID-19.
Các sản phẩm thảo dược như vậy được dùng điều chế cho các trường hợp cảm cúm và cảm lạnh thông thường.
Nhằm kiểm soát các triệu chứng như nhức đầu, sổ mũi, đau họng và ho.
Vào năm 2020, Cơ quan Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm FDA Mỹ đã cảnh báo các nhà cung cấp thuốc Liên Hoa Thanh Ôn.
Ngừng quảng bá nó như một loại thuốc điều trị COVID-19.
Cùng năm, công ty dược Shijiazhuang Jilin, nhà sản xuất của Liên Hoa Thanh Ôn cho biết, thử nghiệm lâm sàng cho thấy.
Thuốc khi được kết hợp với các liệu pháp thông thường có thể làm giảm các triệu chứng COVID-19 như sốt và ho.
Trước tình hình số ca mắc mới tại thành phố 26 triệu dân tăng đỉnh điểm lên tới hơn 10.000 một ngày trong thời gian gần đây.
Các nhà chức trách Thượng Hải cũng chịu rất nhiều áp lực trước bài toán kiểm soát dịch bệnh khó khăn này.
Hiện khoảng 80% bệnh nhân COVID-19 ở Thượng Hải đang điều trị bằng đông y.
Việc phát miễn phí các hộp thuốc cảm cúm Liên Hoa Thanh Ôn chỉ phần nào giúp người dân giảm các triệu chứng COVID-19.
Như sốt và ho, chứ không có tác dụng ngăn ngừa hay điều trị COVID-19.